Đô thị Việt Nam đang trong giai đoạn phát triển vàng với số lượng đô thị gia tăng nhanh chóng.
Cùng với đó là những tác động tiêu cực ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Do đó, nâng cao năng lực quản lý của lãnh đạo chính quyền đô thị là vấn đề cần được quan tâm.
Sáng 17 tháng 12, Học viện Cán bộ Quản lý Xây dựng và Đô thị đã tổ chức khóa đào tạo.
Nâng cao năng lực quản lý xây dựng và phát triển đô thị cho các phó chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đây là khóa đào tạo thực hiện theo đề án 1961 của chính phủ.
Cùng với các vấn đề cơ bản như luật xây dựng sửa đổi.
Các văn bản pháp luật liên quan đến quy hoạch kiến trúc, đầu tư xây dựng.
Lãnh đạo các địa phương còn tham gia đào tạo nâng cao năng lực để đáp ứng yêu cầu của cách mạng 4.0.
Kinh nghiệm phát triển đô thị bền vững, đô thị xanh thông minh.
Các chuyên gia trong và ngoài nước đã phân tích và thảo luận với lãnh đạo các địa phương.
Về những vấn đề còn bất cập, kinh nghiệm trong quản lý thị trường bất động sản.
Phương thức để đô thị trở thành động lực phát triển kinh tế xã hội.
Đến thời điểm này, thông qua thực hiện đề án 1961, hơn 33.000 cán bộ chuyên môn.
Lãnh đạo các cấp của các địa phương đã được đào tạo, bồi dưỡng kiến thức về quản lý đô thị.